Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trời vẫn nhiều mây và có sương mù trong thời điểm buổi sáng.
Đến trưa và chiều trời hửng nắng nên mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở đây sẽ giao động trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Sau đó đến tối và đêm mai, khi mà không khí lạnh tràn xuống thì các tỉnh phía Bắc miền Trung sẽ có mưa rông, đồng thời nhiệt độ cũng giảm dần.
Phần còn lại của miền Trung, bao gồm các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận trong ngày mai.
Trời phổ biến không có mưa và có nắng giáo.
Nhiệt độ ổn định ở mức từ 29 đến 32 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ đang trong chuỗi ngày ít mưa nắng nhiều.
Dự báo ngày mai tại đây trời vẫn có nắng từ sớm.
Cường độ bức xạ mặt trời tăng mạnh và số giờ nắng kéo dài từ 8 đến 10 tiếng mỗi ngày, khiến cho độ ẩm hầu hết đều ở dưới 70.
Thậm chí là vào trưa và chiều, độ ẩm còn giảm xuống mức dưới 50%.
Mang đến cho người dân ở các khu vực này cảm giác khô hanh và nóng bức.
Ở các tỉnh miền Đông của Nam Bộ, trong đó bao gồm cả thành phố Hồ Chí Minh, nhiệt.
Cao nhất trong ngày mai sẽ phổ biến ở mức 33 ba mươi năm độ.
Trong khi đó ở khu vực miền Tây, nhiệt độ là từ 31 đến 33 độ.
Còn tại khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ phổ biến mức từ 29 đến 32 độ.
Trên biển đêm nay và sáng sớm ngày mai, trên khu vực Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có sương mù dày đặc.
Khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp xuống dưới 1 km trong sương mù.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4 đến cấp 5, nhiệt độ phổ biến từ 25 đến 30 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa ở một vài nơi, gió đông bắc cấp 4 đến cấp 5.
Nhiệt độ trong khoảng từ 26 đến 31 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.